Dợ, Hội Thánh Đức Chúa Trời, Dương Văn Mình gây xáo trộn trong đời sống sinh hoạt hàng ngày của đồng bào các dân tộc và gây mất ổn định an ninh chính trị, trật tự.